Chỉ còn khoảng nửa tháng nữa là đến thời vụ thu hoạch vải thiều của tỉnh Bắc Giang.
Năm nay sản lượng vải thiều được đánh giá là sẽ giảm so với năm trước.
Nhưng lại có chất lượng và mẫu mã tốt.
Điều đáng nói là người trồng vải đang tiếp tục có những thay đổi tích cực.
Về tư duy sản xuất, ứng dụng công nghệ cao, mở rộng diện tích vải thiều.
Áp dụng quy trình sản xuất an toàn và đạt tiêu chuẩn cao hơn.
Vụ vải thiều năm nay, gần 3 hectare vải thiều của gia đình ông Trần Văn Hành.
Được chăm sóc bằng phương pháp hữu cơ, tuân thủ chặt chẽ về kỹ thuật.
Để sản xuất an toàn bền vững, hệ thống camera lắp đặt giám sát tại vườn.
Quy trình chăm sóc theo dõi bằng nhật ký điện tử.
Hiện toàn bộ diện tích vải thiều của gia đình ông Hành đã được cam kết thu mua.
Sản xuất theo cái cách hữu cơ này chúng tôi rất là tin tưởng, bởi vì là cái này cũng là cái mới.
Đặc biệt nhất là được công ty người ta cũng rất là cương quyết.
Người ta cũng có nói là sản xuất là họ sẽ bao tiêu.
Và theo cái.
Ký hợp đồng bao tiêu tất cả những sản phẩm mà chúng tôi làm ra.
Năm nay, tỉnh Bắc Giang duy trì hơn 28.000 hectare sản xuất vải thiều.
Lần đầu tiên có những diện tích vải thiều hữu cơ.
Hơn một nửa diện tích vải thiều toàn tỉnh sản xuất theo tiêu chuẩn thực hành tốt của Việt Nam, VietGAP.
Diện tích vải thiều Global Gap cũng được mở rộng.
Hàng năm thì xuất khẩu cho Trung Quốc rồi.
Thì năm nay thì là trên triển khai xuất khẩu một số nước khó tính.
Thì mình phải thực hiện cái.
Global Gap này để có cái nhãn hiệu để xuất khẩu cho những thị trường khó tính.
Sản lượng vải thiều của tỉnh Bắc Giang trong vụ này dự kiến đạt khoảng 150.000 tấn quả.
Trong đó vải sớm khoảng 40.000 tấn.
Mặc dù sản lượng giảm hơn năm trước.
Nhưng đây lại là năm mà vải thiều có chất lượng mẫu mã tốt.
Chúng tôi đã gửi ra Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn 149 mã vùng trồng.
Với diện tích là gần 16.000 ha.
Và đã có 86 cái cơ sở bao gói được tổng hợp.
Và hiện nay thì phía Trung Quốc đã chấp nhận các cái cơ sở trồng này.
Cũng như các cơ sở bao gói.
Vải thiều là một nông sản chủ lực của tỉnh Bắc Giang.
Thực tế những năm gần đây cho thấy.
Ở những nơi nào chú trọng đến chất lượng, ứng dụng công nghệ kỹ thuật.
Tuân thủ chặt chẽ quy trình sản xuất an toàn.
Có sự liên kết thì chất lượng quả vải sẽ được nâng lên, gia tăng giá trị.
Năm nay, thời gian thu hoạch vải thiều của tỉnh Bắc Giang dự kiến.
Sẽ bắt đầu từ ngày 25 tháng 5 đến khoảng giữa tháng.